Liên quan đến những quyết định điều chuyển giáo viên tại huyện Yên Định gây bức xúc trong đội ngũ giáo viên và dư luận vào đầu tháng 8 vừa qua.
Ubnd huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa ban hành 24 quyết định mới thay cho các quyết định bất hợp lý trước đó.
Như đã đưa tin, vào đầu năm học mới vừa qua, Ủy ban nhân dân huyện Yên Định ban hành hơn 200 quyết định điều động giáo viên đi làm nhiệm vụ mới.
Nhiều quyết định trong số này đã vấp phải sự phản đối gay gắt từ các giáo viên do những thiếu sót, bất hợp lý và thiếu công bằng trong luân chuyển cán bộ.
Sau sự vào cuộc của các cơ quan báo chí về vấn đề này, huyện ủy Yên Định đã yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện kiểm tra lại toàn bộ các trường hợp thuyên chuyển giáo viên thời gian qua.
Căn cứ vào kết quả rà soát và nguyện vọng của giáo viên, Ủy ban nhân dân huyện Yên Định vừa ban hành 24 quyết định điều động mới để thay thế cho các trường hợp bị điều chuyển thiếu hợp lý trước đó.
Về việc xử lý trách nhiệm, huyện ủy Yên Định cho biết là trước mắt cần ổn định tình hình, tư tưởng cán bộ, giáo viên và sau đó thì sẽ xem xét và xử lý trách nhiệm với những người có liên quan.